Hôm nay, Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội mở lại phiên phúc thẩm xem xét đơn kháng cáo của bị cáo Trần Thị Hiền, 49 tuổi, là mẹ của nữ sinh giao gà tại Điện Biên về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Tại phiên tòa lần này, trong phần thủ tục bắt đầu phiên tòa, khi chủ tọa kiểm tra căn cước, bị cáo Trần Thị Hiền đã bật khóc nức nở khi được hỏi về con gái Cao Mỹ Duyên.
Trả lời hội đồng xét xử, bị cáo Hiền khẳng định bị oan, giữ nguyên đơn kháng cáo.
Về nội dung kháng cáo, do sức khỏe yếu, bị cáo Hiền nhờ các luật sư trình bày.
Trong đơn, bị cáo Hiền cho rằng vụ án được tố giác bởi chính những kẻ đã sát hại con gái mình là không khách quan, vu oan, đổ tội để biện minh giảm nhẹ tội cho họ.
Nữ bị cáo cho rằng sau khi con gái Cao Mỹ Duyên bị phát hiện tử vong nhưng 9 ngày sau, Toán, Công, Hùng mới bị bắt giữ.
Những người này đã có thời gian bàn bạc trao đổi với nhau, nhận dạng bà Hiền để tạo dựng lời khai gian dối.
Bị cáo Hiền khẳng định không quen biết, vay nợ tiền, không buôn bán ma túy với Toán, Công hay Hùng.